Đối tượng Đặng Hữu Huỳnh cùng mẹ là Nguyễn Thị Hồng bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả, thu giữ 1.677 nước sát khuẩn giả.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, lực lượng công an thi hành lệnh khám xét nơi sản xuất hàng giả.
Tại nhà của Nguyễn Thị Hồng có địa chỉ tại huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Tại đây lực lượng công an đã thu giữ 2.912 vỏ chai và các thùng nhựa lớn.
Đựng các dung dịch hóa chất là những công cụ phương tiện để sản xuất nước sát khuẩn giả.
Qua đấu tranh, bước đầu đối tượng Huỳnh khai nhận do tình hình dịch bệnh covid mười chín diễn biến phức tạp.
Nhu cầu sử dụng nước sát khuẩn tăng cao, đối tượng đã mua các nguyên liệu về để mẹ của mình.
Sản xuất nước sát khuẩn giả để bán ra thị trường, tổng số là 4.500 chai.